Chiều ngày 16 tháng 9, cơ quan điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ án sát hại hai nữ sinh viên tại ngôi nhà 4 tầng thuộc phường Nghĩa Đô.
Theo kết quả điều tra ban đầu từ cơ quan công an và Viện Kiểm sát quận Cầu Giấy, sáng cùng ngày Giàng A Dông ở Điện Biên.
Đi xe máy đến nhà trọ ở ngõ 100 đường Hoàng Quốc Việt, phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy của bạn gái cùng quê là Sùng Thị Mai.
Tuổi, đang là sinh viên một trường cao đẳng ở Hà Nội. Sau đó hai người xảy ra cãi vã mâu thuẫn tình cảm.
Nên Dông dùng dao nhọn sát hại bạn gái và một nữ sinh rồi đâm dao vào người trước khi nhảy từ tầng 5 ngôi nhà.
Ở quận Cầu Giấy vào sáng ngày 16 tháng 9. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.